Đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Hà Nam đã gieo cấy được gần 28.000 ha lúa mùa, đạt hơn 90% kế hoạch.
Trong đó, lúa cấy là gần 19.000 ha, lúa gieo thẳng là gần 9.000 ha, diện tích cấy máy cấy gần 200 ha, diện tích cấy hiệu ứng hàng biên là hơn 350 ha.
Trong đó huyện Kim Bảng có tiến độ gieo cấy nhanh nhất tỉnh.
Hiện nay, thời tiết đang rất thuận lợi cho nông dân đẩy nhanh tiến độ cấy lúa vụ mùa, đồng thời tiến hành tỉa dặm, bón thúc cho lúa mùa sớm và chăm sóc cây màu hè thu đã trồng.
Để đảm bảo hoàn thành kế hoạch gieo cấy lúa mùa và trồng các cây màu vụ hè thu năm 2017, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam đề nghị các huyện, thành phố, các đơn vị tập trung chỉ đạo, triển khai để sớm hoàn thành kế hoạch.
Quản lý bảo vệ toàn bộ diện tích mạ đã gieo, mạ dự phòng để cấy hết, cấy vượt diện tích kế hoạch và sẵn sàng đối phó với diễn biến bất lợi của thời tiết.
Phối hợp với các công ty thủy nông cung cấp đủ nguồn nước phục vụ cho sản xuất, tạo điều kiện thuận lợi để đẩy nhanh tiến độ cấy và dưỡng cho lúa mới cấy, lúa gieo thẳng, chuẩn bị các phương án sẵn sàng tiêu úng khi có mưa lớn xảy ra.